Sau thời gian cách ly xã hội kéo dài, giờ đây thì nhiều quán ăn, nhà hàng đã mở cửa trở lại, hoạt động nhộn nhịp.
Điều đó đã kéo theo tình trạng nhiều người sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vi phạm Nghị định 100 bất chấp mức xử phạt rất nặng.
Và để ngăn chặn tai nạn giao thông do lái xe sử dụng rượu bia gây ra.
Các lực lượng chức năng tăng cường các biện pháp kiểm tra, xử lý quyết liệt các trường hợp vi phạm.
Những hình ảnh này được ghi nhận sau 22 giờ đêm tại các nhà hàng, quán bia trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù rất muộn nhưng quán vẫn đông đúc, tấp nập, hầu hết đều có sử dụng đồ uống có nồng độ cồn.
Tàn cuộc, nhiều người bất chấp vi phạm Nghị định 100 vẫn điều khiển phương tiện để ra về. Tụ tập với nhau hay sau cái thời gian giãn cách xã hội đó là điều tất nhiên thôi. Nhưng mà khi mà mình tụ tập như vậy thì tốt nhất là mình nên đi.
Sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống COVID-19.
Thì tình trạng người tham gia giao thông vi phạm Nghị định 100 ngày càng gia tăng.
Không chỉ chủ quan với việc phòng chống dịch bệnh, tụ tập nơi quán ăn, nhà hàng.
Nhiều người sử dụng rượu bia vẫn lái xe, gây ra nhiều nguy cơ mất an toàn cho người tham gia giao thông. Có ảnh hưởng nhưng mà tại do.
Bên chỗ này nó gần chỗ này nên mình muốn cua qua đây.
Biết nhưng mà mình có nhậu ít nhưng mà vô tình thì nó cũng bị.
Nghị định 100 là uống bia uống rượu phạt rất là nhiều.
Nhưng mà có cái là bây giờ nói thì lý do thì nó quá nhiều lý do để mà nói.
Chỉ trong gần một tuần thực hiện tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng đã xử phạt gần 600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chúng tôi tập trung quyết liệt.
Và xử lý ngăn chặn cái hành vi mà vi phạm nồng độ cồn.
Hiện nay cái nồng độ cồn là rất gây nguy hiểm trong nhân dân.
Là dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Nên là chúng tôi là quyết liệt vào việc này.
Hiện nay khi việc kiểm soát dịch đã ổn định.
Thì công tác kiểm soát lại tình hình giao thông cần phải được thắt chặt hơn.
Việc xử phạt nghiêm khắc của lực lượng chức năng sẽ góp phần nâng cao ý thức người dân.
Cần tự giác tuân thủ tuyệt đối quy định.
Đã uống rượu bia thì không được lái xe để hạn chế tai nạn giao thông.
Bảo đảm tính mạng cho bản thân và người đi đường.